Với tội danh giết người và che giấu tội phạm, bị cáo Đặng Trung Quy đã bị tuyên án trung thân.
Đào Thị Hồng Hoa bị tuyên án 16 tháng tù giam.
Phiên xét xử phúc thẩm diễn ra vào sáng ngày hôm nay, 27 tháng 9 tại thành phố Đà Nẵng.
Theo cáo trạng, tối ngày 15 tháng 6 năm 2021, tại thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Anh Lê Thành Đạt thấy Đào Thị Hồng Hoa, quê ở tỉnh Bình Định, đang là nhân viên quán karaoke.
Đi cùng với bạn trai là Đặng Trung Quy nên Đạt lại gần rủ Hoa đi chơi.
Đặng Trung Quy phản ứng và hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Quy rút con dao bấm mang sẵn trong túi đâm vào ngực Lê Thành Đạt gục xuống đường.
Sau đó Quy và Hoa đón xe taxi bỏ trốn.
Một lúc sau, nhóm bạn phát hiện Đạt nằm trên đường và đưa đi cấp cứu.
Sau 5 ngày bỏ trốn, công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt gặp cặp tình nhân trên trốn tại tỉnh Bình Định.
Tại phiên tòa, cả hai đã cúi đầu nhận tội và nhận bản án thích.
Đáng cho hành vi của mình.